Nguyên Chủ tịch và Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Gia Lai.
Thiếu trách nhiệm trong công tác chỉ đạo, điều hành để kế toán của đơn vị rút ruột ngân sách hơn 4 tỷ đồng.
Công an tỉnh Gia Lai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với ông Hồ Văn Điểm, nguyên Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Gia Lai.
Và bà Đinh Thị Giang, nguyên là Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Gia Lai.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trước đó vào ngày 25, 23 tháng 5 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với bà Đỗ Thị Thu Hiền.
Sinh năm 1978, là kế toán của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Gia Lai về tội tham ô tài sản.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, công an tỉnh Gia Lai đã xác định ông Hồ Văn Điểm.
Và bà Đinh Thị Giang đã thiếu trách nhiệm trong việc quản lý sử dụng tiền quỹ phòng.
Chống dịch COVID-19 của đơn vị, từ đó dẫn đến việc Đỗ Thị Thu Hiền đã lợi dụng.
Chiếm đoạt tổng số tiền hơn 4 tỷ đồng.
Khi thấy gia đình đăng tải thông tin tìm người mất tích, Khang đã gọi điện nói.
Con họ đang ở Campuchia và yêu cầu gia đình phải đưa tiền để chuộc người.
Công an quận Bình Thạnh, tp Hcm đã khởi tố và bắt tạm giam Nguyễn Hoàng Khang.
Sinh năm 2005, ngụ tại tỉnh Khánh Hòa về tội chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, một người phụ nữ lên mạng xã hội đăng tin nhờ cộng đồng mạng tìm kiếm giúp con trai mất tích.
Sau đó gia đình đã nhận được cuộc gọi từ một thanh niên nói con trai bà đang ở Campuchia.
Và đề nghị mẹ anh này chuyển 6 usd để nhận con. Do không có đủ tiền, gia đình xin đưa 3 usd.
vào ngày hai mươi chín tháng ba khi nam thanh niên đang nhận sáu mươi năm tỷ đồng
Năm triệu đồng tiền chuộc từ người nhà của nạn nhân thì lực lượng công an đã ập đến bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Khang khai không biết tung tích con trai của người phụ nữ.
Do thấy thông tin tìm người trên mạng, Khang đã nảy ra ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bị yêu cầu dừng xe do đi vào đường cấm trên cao tốc Mai Sơn quốc lộ 45.
Tài xế Cao Văn Tuấn chú ở thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc đã cố tình điều khiển xe đầu kéo bỏ chạy.
Và đâm vào xe của cảnh sát giao thông.
Tuấn đã bị công an huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa tạm giữ hình sự về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó, trong quá trình làm nhiệm vụ tại km 327 đường rẽ vào cao tốc Bắc Nam.
Thuộc địa phận huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa, tổ tuần tra kiểm soát giao thông thuộc phòng 6.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã phát hiện xe ô tô đầu kéo kéo theo rơ móc.
Do Cao Văn Tuấn điều khiển đã đi vào đoạn đường giới hạn trọng tải trên cao tốc Mai Sơn quốc lộ 45.
Lúc này lực lượng cảnh sát giao thông ra tín hiệu dừng xe.
Tuấn không chấp hành, buộc tổ công tác phải sử dụng xe chuyên dụng để truy đuổi.
Chạy khoảng 5 km Tuấn dừng lại.
Điều đáng nói, khi tổ công tác thông báo lỗi và yêu cầu xuất trình giấy tờ xe để kiểm tra.
Thì Tuấn đã không chấp hành mà tiếp tục lái xe lạng lách đánh võng, đâm vào xe cảnh sát giao thông.
Khiến phần đuôi bị hư hỏng.
Đến km 312 900 thuộc địa phận xã Định Công, huyện Yên Định, Tuấn mới dừng xe lại.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã lập hồ sơ bàn giao vụ việc cho công an huyện Yên Định để xử lý theo quy định.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, đối tượng Vũ Văn Xuyên quê ở tỉnh Bình Dương.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã bắt giữ Xuyên khi đang mang theo 100 gam ma túy.
Bán cho người nghiện tại khu phố Bình Dương, phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa.
Khám xét nơi ở của Xuyên, cơ quan công an thu giữ thêm hai gói ma túy đá, heroin và một cân điện tử.
Qua đấu tranh, Xuyên khai nhận bản thân nghiện ma túy lại không có nghề nghiệp.
Nên mua ma túy về để bán lại cho người nghiện kiếm lời và sử dụng dần thì đã bị bắt giữ.
Tại tỉnh Quảng Bình, hàng chục đối tượng đang bay lắc trong quán bar trên đường Hai Bà Trưng.
Thành phố Đồng Hới vừa bị lực lượng công an thành phố kiểm tra bắt giữ.
Kiểm tra nhanh, lực lượng chức năng đã phát hiện 29 đối tượng dương tính với.
Chất ma túy.
Kiểm tra hành chính quán bar Angel Club, gần 100 cán bộ chiến sĩ công an thành phố Đồng Hới.
Đã phát hiện có 50 người, bao gồm khách và nhân viên của cơ sở đang có mặt tại đây.
Nghe nhạc, sử dụng rượu bia và có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Ngay sau đó, công an thành phố Đồng Hới đã tiến hành test nhanh ma túy.
Phát hiện có 29 đối tượng dương tính với ma túy.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Đồng Hới tiếp tục điều tra xử lý.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Vĩnh Long phối hợp với công an huyện Tam Bình vừa bắt giữ Thạch Răng Xây.
Chú ở huyện Tam Bình theo quyết định truy nã của cơ quan thi hành án hình sự.
Công an tp hcm về tội cố ý gây thương tích.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra vào năm 2020, Thạch Giang Xây đã xảy ra mâu thuẫn.
Với bạn khi hát karaoke tại khu nhà trọ trên địa bàn phường Bình Trị Đông B.
Quận Bình Tân. Xây đã dùng dao đâm một người gây thương tích và bị tòa án nhân dân.
Quận Bình Tân tuyên phạt 3 năm 6 tháng tù về tội cố ý gây thương tích.
Tuy nhiên trong quá trình được tại ngoại chờ thi hành án thì Thạch Răng Xây đã bỏ trốn.
Và bị truy nã. Vào trưa ngày 30 tháng 3, phát hiện Xây đang làm công tại vườn cam.
Ở xã Bình Ninh, huyện Tam Bình, lực lượng cảnh sát hình sự và công an huyện Tam Bình.
Đã phối hợp bắt giữ đối tượng bàn giao cho công an quận Bình Tân.
Theo Tổng cục Thống kê, trong quý 1 năm nay, cả nước đã xảy ra 6.552 vụ tai nạn.
Giao thông làm 2.723 người thương vong. Bình quân mỗi ngày có 30 người thương vong.
Vì tai nạn giao thông. Nhằm kiềm chế tai nạn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông.
Toàn quốc sẽ tập trung xử lý xuyên suốt 5 nhóm hành vi là nguyên nhân chính gây ra.
Tai nạn giao thông gồm nồng độ cồn, ma túy, quá khổ quá tải, cơi nới thành thùng xe.
Tốc độ, vi phạm về tránh vượt phần đường, làn đường, không chấp hành hiệu lệnh.
Của đèn tín hiệu giao thông và sử dụng các loại giấy tờ không do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Giấy tờ giả có liên quan đến người điều khiển phương tiện.
Vào đêm ngày hôm qua, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Bù Đăng đang tổ chức.
Khám nghiệm và điều tra làm rõ vụ án mạng nghiêm trọng khiến một người bị đâm tử vong.
Nạn nhân là Lê Kim Toàn, 40 tuổi, trú tại thị trấn Đức Phong, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 19 h 30 phút tối cùng ngày, trong lúc Toàn đang ở chòi rẫy.
Của một người dân tại thôn 2 xã Đoàn Kết, huyện Bù Đăng thì đối tượng Châu Văn Cu, 39 tuổi.
Trú tại thị trấn Đức Phong, huyện Bù Đăng cũng đi tới đây để tìm bạn.
Khi tới nơi thấy Toàn đang lớn tiếng với mọi người trong chòi rẫy nên cu vào can ngăn.
Nhưng bất ngờ Toàn quay lại gây sự với Cu.
Bị Toàn dùng mũ bảo hiểm đánh liên tiếp vào người, Cu bực tức đã chạy vào trong chòi rẫy.
Lấy một con dao đâm nhiều nhát vào người Toàn khiến.
Gục ngã xuống đất và tử vong tại chỗ.
Gây án xong, Cu đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận hành vi của mình.
Vụ án đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, thủ đoạn hack hay còn gọi là tấn công chiếm quyền điều khiển tài khoản mạng xã hội.
Để lừa vay tiền bạn bè đã không còn xa lạ.
Tuy nhiên thì gần đây lại xuất hiện thêm thủ đoạn mới đã khiến không ít người bị sập bẫy.
Đó là tài khoản mạng xã hội nhận tiền chung cả tên tài khoản ngân hàng.
Chỉ khác là số tài khoản, khiến cho nhiều người bị lừa đến hàng trăm triệu đồng qua mạng.
Là sinh viên chưa có thu nhập, nhưng Phương Linh cũng là trường hợp bị các đối tượng lừa đảo nhắm đến.
Dù có nhiều cảnh giác với việc lừa đảo trên mạng xã hội.
Nhưng Phương Linh một phút nhẹ dạ đã sập phải bẫy lừa đảo của các đối tượng.
Bởi lần này, thủ đoạn của chúng sử dụng đã có sự thay đổi.
Khiến Phương Linh không lường trước.
Trên thực tế thì những cái trường hợp mà bị hack Facebook sau đấy là vay tiền bạn bè, người thân để mượn tiền thì sẽ xuất hiện rất là nhiều.
Và đây là một chiêu thức lừa đảo khá là cũ và mọi người đã cảnh giác rất là nhiều với cái chiêu thức này.
Tuy nhiên thì với cách đây vài ngày thôi thì em đã có một người bạn của em đã nhắn tin về vay tiền.
Thì lúc đầu là em cũng không tin vì là em cũng đã là bỏ qua.
Cái tin nhắn đấy. Tuy nhiên thì khi mà em kiểm tra số tài khoản thì em lại thấy rất là bất ngờ vì là số tài khoản này là trùng hợp với người bạn của em.
Và cái cách nhắn tin cũng như là cách nói chuyện thì khá là giống với một người bạn bình thường.
Tức là nó giống như người bạn kia.
Thế là em đã tin ngay lập tức khi mà kiểm tra cái số tài khoản đấy.
Nhiều chuyên gia nhận định đây là thủ đoạn mới.
Các đối tượng lợi dụng chính sách cho đăng ký tài khoản online của.
Các ngân hàng để đăng ký tài khoản ngân hàng online.
Sau đó, chúng dùng tài khoản này để nhận tiền lừa đảo.
Hoặc các đối tượng có thể mua trên chợ đen hoặc thuê những người nhẹ dạ đăng ký hộ tài khoản ngân hàng với người đứng tên bất kỳ.
Hiện nay thì có cái tình trạng đó là do cái sự quản lý của chúng ta về cái việc là mua được những cái tài khoản về hoặc là đăng ký những cái tài khoản ngân hàng ấy nó chưa thực sự chặt chẽ.
Có những ngân hàng thì cho đăng ký online.
Và chính vì điều này mà khi mà những cái.
Thông tin mà bị lộ lọt về những cái thông tin cá nhân, về những cái căn cước hoặc là những cái giấy tờ tùy thân khác, nó là đang bị lộ lọt vẫn còn chưa giải quyết được.
Thì nhờ những cái giấy tờ này mà các đối tượng đã có thể đã lập lên được những cái tài khoản mang tên của rất nhiều người.
Chưa kể đến là nó có thể có một cái nguồn khác, đó là mua hoặc thuê những cái tài khoản cá nhân của những người khác.
Ví dụ như các đối tượng là các em sinh viên hoặc là những cái người mà lao động mà có hoàn cảnh kinh tế khó khăn, họ chỉ cần vài chục nghìn, có khi là vài chục nghìn thôi.
Thì họ cũng có thể là cho mượn hoặc cho thuê hoặc cũng thể là bán cái tài khoản cá nhân đó cho các đối tượng này.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo người dân, trước hết cần cảnh giác với bất kỳ giao dịch nào trên mạng xã hội.
Và để bảo mật tài khoản ngân hàng, người dân tuyệt đối không chia sẻ thông tin cá nhân, thông tin tài khoản ngân hàng, số thẻ tín dụng hoặc mã OTP với bất kỳ ai qua tin nhắn, email hoặc cuộc gọi không mong muốn.
Một cái nguyên tắc rằng là dù có mượn tiền đi chăng nữa.
Thì cũng vẫn phải thông qua những cái cuộc điện thoại xác minh.
Cuộc điện thoại ở đây, kể cả việc điện thoại qua các phương tiện mạng xã hội hiện nay cũng không còn được tin tưởng nữa.
Bởi vì đã có rất là nhiều cái công nghệ được áp dụng vào, như công nghệ AI chẳng hạn, để mà có thể là giả giọng nói, giả cái khuôn mặt, hình ảnh để mà tiếp cận.
Ngay cả khi gọi điện thông qua các mạng xã hội hiện nay thì cũng không còn là cái phương pháp kiểm tra một cách an toàn nữa.
Cho nên khi mà có bất cứ một cái lời đề nghị nào trong việc vay mượn tiền.
Thì trước khi mà mình có cái ý định chuyển khoản cho bạn thì mình cần phải gọi lại cho bạn bằng số viễn thông.
Để từ đó mới xác định được là có chính xác là bạn mình đang có cái nhu cầu vay tiền hay không.
Đối với vấn đề bảo mật tài khoản Facebook, các chuyên gia cũng đề nghị người dân tuyệt đối không click vào bất kỳ link nào mà kẻ gian gửi qua tin nhắn.
Cần phải cập nhật mật khẩu thường xuyên, thay đổi mật khẩu định kỳ và sử dụng mật khẩu mạnh.
Cần kiểm tra và quản lý các thiết bị đã đăng nhập vào tài khoản Facebook.
Để phát hiện và ngắt kết nối các thiết bị không mong muốn.
Công an thành phố Đà Lạt đang tạm giữ Nguyễn Phi Hùng 34 tuổi và Cao Ngọc Vinh 29 tuổi.
Cùng chú tại thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 28 tháng 3, Hùng và Vinh đi từ thành phố Phan Rang Tháp Chàm.
Lên Đà Lạt bằng xe máy. Khi đến thành phố Đà Lạt, Hùng ra hiệu cho Vinh dừng xe.
Rồi trà trộn vào đám đông để móc một chiếc điện thoại của du khách.
Sau đó hai đối tượng trên vào một trung tâm thương mại ở quảng trường Lâm Viên, thành phố Đà Lạt.
Và tại đây các đối tượng còn trộm thêm một ba lô có chứa tiền và điện thoại rồi nhanh chóng rời đi.
Sau khi tiếp nhận tin báo, cơ quan công an đã nhanh chóng tóm gọn hai đối tượng.
Khi đang di chuyển đến thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa.
Tại cơ quan điều tra, Hùng khai nhận có 4 tiền án, trong đó có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Đêm qua đến rạng sáng ngày hôm nay, các tổ công tác 141 Công an Hà Nội đã đồng loạt triển khai hóa trang.
Kết hợp công khai đã xử lý hàng loạt thanh thiếu niên điều khiển xe máy lạng lách đánh võng.
Rú ga nẹt bô trên các tuyến đường của Hà Nội.
Qua đó tổ công tác 141 đã hóa trang và tuần tra phát hiện.
Hai vụ việc, ba đối tượng có dấu hiệu phạm pháp hình sự.
Tăng vật thu giữ gồm hai gậy ba khúc, tạm giữ 41 phương tiện, 52 đối tượng có các hành vi như.
Lạng lách đánh võng, rú ga, xe không gắn biển số có dấu hiệu gây mất trật tự công cộng.
Tất cả các đối tượng đã được bàn giao cho công an thành phố, cho công an phường sở tại.
Để xác minh xử lý theo quy định.
Theo thống kê từ đầu năm đến nay, các tổ công tác 141 quá trình làm nhiệm vụ đã phát hiện 243 vụ việc.
Bắt giữ 266 đối tượng có dấu hiệu phạm pháp hình sự, bàn giao cho các đơn vị chức năng điều tra giải quyết.
Quá trình kiểm tra, kiểm soát, xử lý 2.970 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Trong đó 1.014 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Quá trình phòng chống đua xe trái phép, các tổ 141 hóa trang tuần tra phối hợp với các chốt công khai.
Vào các ngày cuối tuần trên địa bàn các quận trọng điểm, bắt giữ 793 phương tiện với 798 đối tượng.
Có các hành vi vi phạm điều khiển xe mô tô, lạng lách đánh võng, rú ga có dấu hiệu gây rối trật tự công cộng.
Bàn giao cho công an các phường sở tại để xử lý theo quy định.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột đang tạm giữ hình sự đối tượng Y Phiêu Nie, 18 tuổi.
Trú tại xã Yà Tiêu, huyện Chư Quynh để điều tra làm rõ về hành vi cướp tài sản.
Theo điều tra ban đầu vào khoảng 21 h 30 phút ngày 27 tháng 3, trong lúc đang ngồi nhậu.
Y Phiêu đã rủ Iru Pian, 18 tuổi, trú tại.
Cùng xã đến xã Ea Cao, thành phố Buôn Ma Thuột tìm đánh một người có mâu thuẫn từ trước.
Trên đường đi, Y Phiêu gặp Y Thạch Cờ Nun, 17 tuổi, chú cùng xã nên đã rủ đi cùng.
Sau khi chuẩn bị hung khí, các đối tượng điều khiển xe máy đến khu du lịch sinh thái Hoàng Nam ở xã Ea Cao.
Thì thấy hai thiếu niên đang dựng xe máy hái dừa.
Y Phiêu đã dùng gậy ba khúc đánh liên tiếp vào người một thiếu niên gây thương tích rồi cướp xe máy của nạn nhân bỏ đi.
Sau khi tiếp nhận tin báo của bị hại, lực lượng công an đã vào cuộc xác minh, điều tra.
Và bắt giữ nhóm đối tượng này.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đang củng cố hồ sơ để xử lý hai đối tượng còn lại.
Ngày 30 tháng 3, Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đang lấy lời khai của Nguyễn Hoàng Khang.
Sinh năm 2005, quê tại tỉnh Khánh Hòa để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó ngày 28 tháng 3, bà Nguyễn Thị Cẩm Nhung sinh năm 1970, ngụ tại tỉnh Bình Dương.
Đăng thông tin lên mạng tìm con trai mất tích.
Sau đó phía gia đình nạn nhân nhận được điện thoại của Khang nói con trai của bà Nhung đang hôn mê ở Campuchia.
Người này yêu cầu gia đình chuẩn bị 6.000 đô la Mỹ để chuộc con ra.
Do không có đủ tiền, phía gia đình xin bớt còn lại 3.000 đô la Mỹ.
Đối phương yêu cầu gia đình lên cửa khẩu Mộc Bài để trao tiền nhận con.
Tuy nhiên, địa điểm giao dịch sau đó lại đổi sang quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Chiều ngày 29 tháng 3, gia đình gặp trực tiếp nam thanh niên tại đường D5.
Khi đối tượng này đang nhận 65 triệu đồng thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Tại trụ sở công an, Khang khai nhận do thấy thông tin gia đình đang tìm người trên mạng.
Nghi phạm đã nảy ra ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vụ việc đang được công an quận Bình Thạnh điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An và Công an huyện Yên Thành đồng chủ trì.
Phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh, Cục Nghiệp vụ Bộ Công an vừa phá thành công chuyên án.
Triệt xóa đường dây đánh bạc liên tỉnh sử dụng công nghệ cao quy mô lớn dưới hình thức ghi lô đề.
Bắt giữ 10 đối tượng trú tại các tỉnh Nghệ An, Bình Dương và thành phố Hà Nội.
Đường dây này do Hoàng Thế Vinh trú tại phường Phú Diễn, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội cầm đầu.
Để điều hành đường dây, Vinh đã cấu kết với nhiều đối tượng tại nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Tại tỉnh Nghệ An, có 4 đối tượng trực tiếp tham gia vào đường dây đánh bạc.
Trong đó Nguyễn Cảnh Minh, trú tại xã Xuân Thành, huyện Yên Thành.
Được cơ quan công an xác định là người điều hành đại lý tổng.
Tăng vật thu giữ gồm 21 điện thoại di động, hai xe ô tô và nhiều tài liệu có liên quan.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định số tiền các đối tượng giao dịch trong ngày bị bắt là gần 1 tỷ đồng.
Công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam Phan Minh Tuấn.
Tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, công an huyện Nhân Trạch bắt quả tang Tuấn đang mang 100 g ma túy đi bán.
Qua đấu tranh, Tuấn khai nhận số ma túy trên mua tại tp Hcm với giá 30 triệu đồng.
Mang xuống huyện Nhân Trạch bán cho một đối tượng chưa rõ lai lịch với giá 34 triệu đồng.
Đang trên đường đi giao thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Một nhóm gồm 3 đối tượng vừa bị tổ công tác đặc biệt 123 công an tỉnh Sóc Trăng bắt giữ.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cụ thể vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày 29 tháng 3, trên tuyến đường quốc lộ 60 thuộc ấp Ngãi Hòa.
Thị trấn Đại Ngãi, huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng, tổ công tác đặc biệt 123 tuần tra phát hiện.
Bốn đối tượng điều khiển xe mô tô có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Tuy nhiên, các đối tượng không chấp hành nên tổ công tác đã khống chế và bắt giữ được ba xe cùng ba đối tượng.
Nguyễn Nhật Linh sinh năm 1998, Trần Minh Tiền và Nguyễn Văn Châu đều sinh năm 2001, cùng trú tại huyện Long Phú.
Riêng đối tượng Võ Văn Luật bỏ lại xe và chạy vào hẻm tối tẩu thoát.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ một lượng tinh thể rắn màu trắng nghi là ma túy, một cây dao.
Số tiền trên 12 triệu đồng cùng một số tăng vật có liên quan.
Qua kiểm tra nhanh, cả ba đối tượng đều dương tính với ma túy.
Cơ quan công an cũng xác định xe mô tô biển kiểm soát 83C1 33957 mà Luật bỏ lại hiện trường.
Là chiếc xe bị mất trộm tại xã An Lạc Tây, huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng vào ngày 1 tháng 2.
Và hiện vụ việc đang được bàn giao cho cơ quan chức năng tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Thời gian qua, tình hình thanh thiếu niên tụ tập gây mất an ninh trật tự trên địa bàn thủ đô diễn biến khá phức tạp.
Gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông và nguy cơ cao dẫn đến những hành vi vi phạm pháp luật khác.
Công an thành phố Hà Nội đang quyết liệt triển khai các biện pháp phòng ngừa đấu tranh, ghi nhận tại quận Hai Bà Trưng.
Đây là ba thanh niên Lê Trung Kiên, Phạm Đình Phong, Trần Phúc Khang, sinh năm từ 2006 đến 2008.
Vừa bị tổ I1141 công an thành phố Hà Nội bàn giao cho công an phường Nguyễn Du, Hai Bà Trưng.
Để làm rõ hành vi gây rối trật tự công cộng và tàng trữ vũ khí thô sơ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng bước đầu khai nhận do ham chơi nên tụ tập nhau ra đường.
Tuy nhiên trong quá trình di chuyển có bị nhóm khác tạt đầu xe nên về nhà lấy hung khí để đi giải quyết mâu thuẫn.
Đang đi ngoài đường thì bọn cháu bị ném vỏ chai thủy tinh với cả khạc nước bọt vào xe, xong rồi chúng nó đập xe nên là bọn cháu mới quay về. Vân tuổi trẻ lấy đồ. Nhưng mà sau khi bắt đến thời điểm bây giờ cháu nhận thức đây là một hành vi sai trái và vi phạm pháp luật. Thế thì cái về cái.
Việc này thì gây hoang mang cho người dân đi đường cũng như là gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Về cái biện pháp, công an phường đã triển khai các lực lượng tuần tra buổi tối rồi ban đêm.
Theo kế hoạch của công an quận để làm giảm tình hình khi phát hiện được các cháu, các đối tượng sử dụng hung khí.
Cũng như là đua xe thì chúng tôi là báo cáo đội cảnh sát hình sự kịp thời phối hợp mà bắt giữ cũng như là xử lý để làm nghiêm.
Trước đó, Công an quận Hai Bà Trưng, Hà Nội cũng bắt giữ 18 đối tượng hỗn chiến, gây rối trật tự ở phố Lò Đúc, Hà Nội.
Nguyên nhân ban đầu xác định do va chạm, hai nhóm thanh niên đã chửi nhau dẫn đến đuổi đánh nhau qua một số tuyến phố.
Như phố Huế, Nguyễn Công Trứ, Thi Sách, Lò Đúc, Phạm Đình Hổ.
Các đối tượng đều trong độ tuổi từ 15 đến 19 tuổi. Trong lúc đánh các bạn ý thì em sử dụng hung khí.
Và không kiềm chế được cảm xúc với hành động của mình ạ. Thế vào đây đã gặp bố mẹ chưa? Dạ rồi ạ. Thế có thương bố mẹ không? Bố em có ạ. Thế ở nhà thì bố mẹ có vẫn ở với nhau hay là bố mẹ ly thân? Bố mẹ em ly thân ạ. Trường hợp là thanh thiếu niên thực hiện các cái hành vi vi phạm pháp luật có thể bị xử phạt vi phạm hành chính.
Và có nhiều trường hợp có thể bị xử lý về hình sự.
Nguyên nhân dẫn đến cái tình trạng này thì chúng tôi thấy rằng là hầu hết xuất phát từ phía gia đình của chúng ta.
Có những hoạt động quản lý và giáo dục các em không được chu toàn.
Và cái thứ hai nữa là trong nhiều trường hợp đối với lại các cái môi trường giáo dục cũng như là môi trường sinh sống của các em.
Thì nó cũng có ảnh hưởng nhất định đến cái quá trình mà thực hiện hành vi phạm tội.
Theo thống kê của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội, từ đầu năm 2024 đến nay,
Toàn thành phố phát hiện 18 vụ gây rối trật tự công cộng do nhóm đông điều khiển xe máy chạy thành đoàn.
Với tốc độ cao, mang theo hung khí đuổi đánh nhau.
Số vụ việc này xảy ra ở nhiều quận, huyện từ địa bàn trung tâm đến khu vực ngoại thành.
Lực lượng công an đã tiến hành nhiều biện pháp như lập chốt, tuần tra công khai và bí mật để phát hiện, bắt giữ và xử lý.
Tuy nhiên, thời gian tới chuẩn bị nghỉ hè là thời gian rảnh rỗi sẽ khiến không ít thanh thiếu niên nảy sinh nhiều hành vi manh động.
Vì vậy, nếu buông lỏng quản lý, không kịp thời uốn nắn, ranh giới phạm tội của lứa tuổi này sẽ rất mong manh.
Hôm qua, một kho hàng nằm trên đường Nguyễn Văn Dung, phường 6, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra cháy.
nhiều tài sản bị theo dụi vào khoảng mười chín h ba mươi phút